Ngày 13 tháng 7 năm 2020, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở, nơi làm việc của ba đối tượng.
Về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước, theo Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Các đối tượng gồm: 1. Nguyễn Anh Ngọc, sinh ngày 20 tháng 5 năm 1974, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. 2.
Nguyễn Hoàng Trung, sinh ngày 27 tháng 7 năm 1983, trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Phạm Quang Dũng, sinh ngày 16 tháng 7 năm 1983, trú tại xã Tân Triều, quận Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.